Từ ngày 21 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải mở lại toàn bộ chặng bay trên cả nước.
Hành khách và trẻ em đi cùng không cần tiêm đủ liều vaccine như trước.
Theo kế hoạch vận tải hàng không giai đoạn mới, từ ngày 21 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 11.
Người đi máy bay cư trú tại địa bàn dịch cấp độ 4 màu đỏ hoặc vùng phong tỏa xuất phát trên chuyến bay từ địa bàn dịch cấp 4.
Chuyến bay xuất phát từ sân bay Tân Sơn Nhất, Cần Thơ đều cần có kết quả xét nghiệm âm tính, PCR hoặc test nhanh.
Trong 72 giờ trước chuyến bay. Các hành khách tại địa bàn khác chỉ cần đáp ứng một trong ba điều kiện.
Kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ trước chuyến bay, có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine.
Trong đó, liều cuối cùng tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Giấy chứng nhận khỏi bệnh covid hoặc giấy ra viện không quá 6 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Khách phải khai báo y tế, thực hiện 5K, hoàn thành bản cam kết phòng dịch.
Không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Trong quá trình đi từ sân bay về nơi cư trú, hành khách hạn chế dừng, không tiếp xúc nơi đông người.
Thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú và tự theo dõi sức khỏe.
Đồng thời thực hiện quy định phòng dịch của từng địa phương.
Như vậy, hành khách là trẻ em chưa được tiêm vaccine sẽ được tham gia chuyến bay và chỉ cần có giấy xét nghiệm âm tính.
quy định mới đã nới lỏng hơn so với giai đoạn thí điểm từ mười mười hai mươi mười
Tất cả hành khách đi máy bay phải tiêm đủ liều vaccine hoặc f khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm âm tính.
Trong giai đoạn mới, Bộ Giao thông Vận tải cho phép các hãng khai thác tất cả đường bay như thời điểm trước dịch.
Song hạn chế tần suất chuyến bay.
Cụ thể, chặng Hà Nội - Tp Hcm, Hà Nội - Đà Nẵng, Đà Nẵng - Tp Hcm và ngược lại được khai thác tối đa 6 chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Trong giai đoạn từ 21 tháng 10 đến 14 tháng 11 và tối đa 7 chuyến khứ hồi từ 15.
Các đường bay khác không quá 4 chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Giai đoạn thí điểm trước, các hãng chỉ được khai thác 21 đường bay với tần suất một chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Như vậy, từ Hà Nội sẽ có các chuyến bay đến thành phố Hồ Chí Minh, Rạch Giá, Cần Thơ, Khánh Hòa, Côn Đảo, Huế, Đồng Hới.
Tuy Hòa, Phú Quốc, Buôn Ma Thuột, Điện Biên, thay vì chỉ đến thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Điện Biên như trước.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, trong giai đoạn thí điểm vừa qua, tỷ lệ chuyến bay đã thực hiện còn thấp.
Chỉ đạt 49% do số lượng khách đặt chỗ thấp, thậm chí có chuyến không có khách.
Một nguyên nhân là do tỷ lệ tiêm đủ liều vaccine tại nhiều địa phương ngoài Hà Nội và tp hcm còn thấp.
Hành khách không thể đáp ứng điều kiện bay là cần đủ liều vaccine.
Nhiều nhóm gia đình có trẻ em dưới 18 tuổi chưa được tiêm nên không thể di chuyển dù có nhu cầu.
Sau khi Bộ Giao thông Vận tải công bố kế hoạch bay, các hãng hàng không đã công bố mở bán vé giai đoạn mới.
Từ ngày 21 tháng 10, các hãng hàng không mở bán vé với hơn 20 chặng bay mới, đường sắt bán.
Thêm chặng Hà Nội Vinh, Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng.
Từ nay đến ngày 30 tháng 11, Vietnam Airlines dự kiến khai thác gần 40 chặng bay, gần bằng trước dịch covid.
Nhiều đường bay kết nối tới các điểm đến mới như Côn Đảo, Điện Biên, Buôn Ma Thuột, Pleiku, Lâm Đồng.
Trên các đường bay trục giữa Hà Nội, Tp hcm và Đà Nẵng.
Vietnam Airlines sẽ khai thác hai chuyến mỗi ngày, Pacific Airlines một chuyến một ngày.
Để kết nối Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh với địa phương khác.
Vietnam Airlines dự kiến khai thác 25 đường bay với tần suất tối thiểu một chuyến một ngày.
Sau đó có thể tăng lên hai khi khách tăng.
Pacific Airlines nối lại các đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng, Thanh Hóa, Vinh, Quy Nhơn, Huế, Phú Quốc.
Chu Lai, Đồng Hới với các địa phương khác.
Vietnam Airlines mở lại 5 đường bay giữa Đà Nẵng và Hải Phòng, Buôn Ma Thuột, Nha Trang, Đà Lạt, Cần Thơ từ giữa tháng 11.
Đại diện của Bamboo Airways cho biết sẽ tăng tần suất trên 31 đường bay nội địa.
Trong đó 15 đường kết nối các tỉnh với Hà Nội, 17 đường nối.
Với thành phố Hồ Chí Minh, hãng này cũng dự kiến mở lại các chặng bay đi đến Đà Nẵng, không qua Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Vietjet khôi phục toàn bộ đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh với Hà Nội, Đà Nẵng và các tỉnh, thành phố.
Trong đó các đường bay giữa tp hcm, Hà Nội và Đà Nẵng khai thác hai chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Đến ngày 30 tháng 11, Vietjet sẽ mở lại 48 đường bay.
Vietjet hỗ trợ xét nghiệm nhanh COVID-19 miễn phí cho toàn bộ hành khách bay từ tp hcm.
Và từ ngày 22 tháng 10, miễn phí xét nghiệm cho hành khách bay từ Hà Nội.
Như vậy, khác với giai đoạn thí điểm chỉ có 21 đường bay trên cả nước.
Từ ngày 21 tháng 10 đến ngày 30 tháng 11, ngành hàng không mở rộng khai thác trên 40 đường bay.
Nội Bài, Tân Sơn Nhất có chuyến bay đến các địa phương khác trong cả nước như thời điểm trước dịch covid mười chín.
Trong khi đó, trên tuyến đường sắt Bắc Nam, ngành đường sắt tổ chức chạy thêm một đôi tàu khách se.
Xuất phát tại ga Hà Nội và ga Sài Gòn lúc 19 h 25 từ ngày 21 tháng 10.
Như vậy, trên tuyến Bắc Nam sẽ có 3 đôi tàu khách hoạt động hàng ngày.
Các đoàn tàu này sẽ đón, trả khách tại 38 ga thay vì 28 ga như trước.
Bao gồm Hà Nội, Giáp Bát, Phủ Lý, Nam Định, Ninh Bình, Bỉm Sơn, Thanh Hóa, Minh Khôi.
Chợ Si, Vinh, Yên Trung, Hương Phố, Đồng Lê, Minh Lệ, Đồng Hới, Đông Hà, Huế, Đà Nẵng.
Trà Kiệu, Tam Kỳ, Núi Thành, Quảng Ngãi, Đức Phổ, Bồng Sơn, Diêu Trì, La Hai, Tuy Hòa.
Giã, Ninh Hòa, Nha Trang, Tháp Tràm, Sông Mao, Bình Thuận, Suối Kiết, Long Khánh, Biên Hòa, Dĩ An và Sài Gòn.
Trên tuyến Hà Nội Hải Phòng, từ ngày 23 tháng 10, ngành đường sắt chạy thêm đôi tàu khách LP38.
Như vậy, trên tuyến này sẽ có hai đôi tàu hàng ngày là LP56 và LP.
Tàu lp ba xuất phát tại ga Long Biên lúc 9 h 28 phút các ngày trong tuần.
Tàu LP 8 xuất phát tại ga Hải Phòng lúc 15 giờ hàng ngày.
Riêng thứ Bảy và Chủ nhật, tàu LP 38 sẽ xuất phát và kết thúc.
Tại ga Hà Nội. Trên tuyến Hà Nội Vinh, ngành đường sắt mở đôi tàu mới NA12.
Tàu na 1 xuất phát tại Hà Nội lúc 22 h 15 ngày 22 tháng mười.
Tàu na 2 xuất phát tại ga Vinh lúc 21 h 25 phút ngày 21 tháng 10.
Tuyến thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng mở mới đôi tàu se 21 và se 22.
Tàu se 22 xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 10 h 40 phút ngày 22 tháng 10.
Tàu se 21 xuất phát tại ga Đà Nẵng lúc 8 h 47 phút ngày 23 tháng 10.
Ngày 20 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải.
Ban hành hướng dẫn mới với hành khách đi máy bay và đi tàu.
Trong giai đoạn mới đến 30 tháng mười một.
Người đi máy bay cư trú tại địa bàn dịch cấp 4 màu đỏ hoặc vùng phong tỏa.
Xuất phát trên máy bay từ địa bàn dịch cấp bốn.
Chuyến bay xuất phát từ Tân Sơn Nhất, Cần Thơ.
Đều cần kết quả xét nghiệm âm tính PCR hoặc test nhanh trong 72 giờ trước chuyến bay.
Hành khách tại các địa bàn khác chỉ cần áp dụng một trong ba điều kiện.
Kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ trước chuyến bay, có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine.
Trong đó liều cuối cùng tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến khi khởi hành chuyến bay.
Giấy chứng nhận khỏi bệnh covid hoặc giấy ra viện không quá 6 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Với đường sắt, hành khách không cần xét nghiệm nếu đi từ vùng xanh, vàng, cam.
Chỉ thực hiện nếu từ vùng đỏ, vùng phong tỏa hoặc có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Người tiêm đủ liều vaccine và f đã khỏi bệnh cần xét nghiệm PCR hoặc test nhanh trong 72 giờ.
Khi có yêu cầu điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc vùng phong tỏa.
Ngoài ra, hành khách cần xét nghiệm y tế khi có một trong các biểu hiện sốt, ho, mệt mỏi, đau họng.